Nhằm tiếp tục sàng lọc và phát hiện loại bỏ F0 sớm ra khỏi cộng đồng để kịp thời triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch khi mà số ca mắc liên tục tăng.
Bắt đầu từ ngày 17 cho đến ngày 21 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tiến hành xét nghiệm cho đại diện hộ gia đình trên toàn thành phố.
Theo đó, Đà Nẵng sẽ xét nghiệm cho gần 280.000 hộ gia đình, trong đó ưu tiên xét nghiệm 100% số hộ gia đình tại 4 phường đang áp dụng chỉ thị 16 với khoảng 35.897 hộ.
Đối với các xã phường còn lại, xét nghiệm đại diện 30% số hộ gia đình. Đối tượng được xét nghiệm là chủ hộ hoặc là người có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 cao nhất trong hộ gia đình.
Các mẫu bệnh phẩm sau khi lấy được sẽ chuyển về cho CDC Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Đà Nẵng tiến hành xét nghiệm bằng phương pháp real-time PCR theo hình thức mẫu gộp 10.
Cộng dồn từ ngày 10 tháng 7 đến 14 h ngày 17 tháng 7, Đà Nẵng ghi nhận tổng cộng 143 ca.
Đà Nẵng hiện đang cách ly và giám sát 1.558 F1 và gần 3.000 F có liên quan.